Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã đến thăm và chúc mừng Tòa Giám mục Đà Nẵng.
Hội đồng Giáo phẩm Hội Thánh Tin lành Việt Nam miền Nam và tín hữu tin lành tiêu biểu Đinh Thị Vượt.
Gia đình có công với cách mạng.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình chúc mừng các giám mục, mục sư, các chức sắc.
Tu sĩ cùng đồng bào Công giáo và Tin lành một mùa Giáng sinh an lành và chào đón năm mới 2019 với nhiều niềm vui.
Đồng chí Trương Hòa Bình ghi nhận sự đóng góp của các tổ chức tôn giáo.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm của các tín đồ trong việc thực hiện tốt vai trò người giáo dân tốt.
Cũng là người công dân tốt trên con đường đồng hành cùng đất nước.
Qua đó đồng chí mong muốn các vị chức sắc, đồng bào Công giáo và tín hữu Tin lành.
Tiếp tục phát huy truyền thống yêu nước, đạo đức tôn giáo, trách nhiệm công dân.
Góp phần vào xây dựng đất nước Việt Nam ngày càng giàu mạnh văn minh.